Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định về việc hỗ trợ kinh phí trồng rừng sản xuất.
Từ nguồn kinh phí trồng rừng thay thế trên địa bàn tỉnh với mức 10 triệu đồng một hectare.
Theo đó, đối tượng được hỗ trợ là các hộ đồng bào dân tộc thiểu số, hộ gia đình người Kinh nghèo.
Đang sinh sống ổn định tại các xã có điều kiện khó khăn thuộc vùng dân tộc và miền núi.
Có tham gia trồng rừng, trồng cây lâm sản ngoài gỗ trên đất rừng sản xuất.
Được nhà nước giao khoán đất lâm nghiệp ổn định để trồng rừng theo quy định của chính phủ về khoán rừng.
Vườn cây và diện tích mặt nước trong các ban quản lý rừng đặc dụng, rừng phòng hộ.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nông lâm nghiệp nhà nước.
Hộ trồng rừng trên phải cam kết không khai thác cây trồng trước thời gian hoặc cây chưa đạt các tiêu chuẩn quy định.
Kết hợp lồng ghép các chương trình khuyến nông, dự án để nâng cao nhận thức và chất lượng rừng trồng sản xuất.
Giúp bà con nông dân, nhất là các hộ đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo bền vững.